Trong ngày 21 tháng 11 tại tỉnh Hải Dương, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hải Dương tổ chức hội nghị Ban chấp hành lần thứ 21 khóa 16 và công bố quyết định chuẩn y chức danh Phó Bí thư Tỉnh ủy và chức danh Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 16, nhiệm kỳ 2015-2020 và một số nội dung quan trọng.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định chuẩn y chức danh cho đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Tổ chức Tỉnh ủy Hải Dương nhiệm kỳ 2015-2020, giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương, trao quyết định cho ba đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương gồm đồng chí Lê Đình Long, Bí thư Thành ủy thành phố Hải Dương, đồng chí Nguyễn Văn Phú, trưởng Ban Dân vận Tỉnh.